Sốt xuất huyết vẫn không ngừng gia tăng và diễn biến phức tạp.
Đáng chú ý, hiện có nhiều ca bị biến chứng nặng ở trẻ em.
Trong đó trẻ có thể trạng béo phì sẽ gặp nhiều nguy hiểm hơn và gây khó khăn cho việc điều trị.
Tại khoa nhi Bệnh viện Bà Rịa tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Thời điểm này trung bình mỗi ngày khoa tiếp nhận điều trị từ 20 đến 25 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Trong số này có đến hơn 50% trẻ bị béo phì.
Thể trạng cân nặng của trẻ béo phì sẽ làm diễn tiến của bệnh sốt xuất huyết trở nên nặng hơn. Bác sĩ nói cũng lo, cũng sợ, về cũng phải giảm bớt cho bé, thể dục đồ, giảm những chất béo sữa cộ rồi cho bé kiêng bớt. Cái xuất huyết ở trên trẻ béo phì rất là nhiều và cái điều đáng lo lắng của chúng tôi là vừa rồi thì chúng tôi có 2 ca béo phì đã tử vong. Một ca thì vào đây rất là nặng và chúng tôi đã hồi sức liên tục 7 tiếng đồng hồ nhưng không qua khỏi, bệnh nhân tử vong trong cái bệnh cảnh tổn thương đa cơ quan, cơ địa béo phì hay là những cái bệnh mà bệnh nhân có cái bệnh trước đó, ví dụ như bệnh thận, bệnh gan.
Tim gì đó thì những bệnh nhân đó mà chẳng may bị sốt huyết thì nó rất là nặng, vì vậy chúng ta phải luôn luôn cảnh giác. Theo các bác sĩ, tỷ lệ sốc do sốt xuất huyết ở trẻ có cân nặng bình thường là khoảng 4,6.
Còn ở trẻ béo phì phải cao gấp 3 lần, lên đến gần 15%.
Nguyên nhân là do trẻ béo phì thường mang các triệu chứng như rối loạn chuyển hóa mỡ, đạm, đường, điện giải.
Rối loạn nhịp thở, rối loạn miễn dịch.
Chính vì vậy.
Tất cả những trường hợp trẻ béo phì bị sốt xuất huyết phải được nhập viện theo dõi.
Bởi nếu sốc sốt xuất huyết thì việc điều trị rất khó khăn, trẻ dễ tử vong.
Những bệnh nhân có cơ địa béo phì, có các bệnh lý đi kèm như huyết áp, tiểu đường, tim mạch.
Thì cần phải lưu tâm, theo dõi chặt chẽ bệnh tình.
Khuyến cáo người dân cần chủ động trong phòng chống sốt xuất huyết.
Tăng cường dọn dẹp các dụng cụ có thể chứa nước tại gia đình, nơi công cộng.
Để hạn chế sự sinh sản của muỗi.
Phối hợp với ngành y tế trong các đợt phun hóa chất diệt muỗi, phòng chống dịch bệnh sốt xuất huyết.